Cập nhật ca mắc mới tối 25 tháng 4. Dịch COVID-19 ở thành phố Hồ Chí Minh đã xuống đáy. Tin vui cho người đã tiêm Evusheld tại Việt Nam. Trung Quốc, sau Thượng Hải, thủ đô Bắc Kinh đối mặt với nguy cơ dịch COVID-19 lan rộng. Thượng Hải có số người chết.
Covid-19 trong ngày cao kỷ lục. Kính chào quý vị và các bạn đã quay trở lại với bản tin Covid tối trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cập nhật tin tức mới nhất về Covid-19 trong nước và quốc tế.
Sau khoảng thời gian làm chủ và kiểm soát tình hình dịch, tuần vừa qua, số ca mắc COVID-19 trong nước đang giảm đáng kể.
Thế còn ngày đầu tiên của tuần mới thì sao?
Vâng, không để quý vị chờ lâu hơn nữa, ngay sau đây sẽ là tin tức liên quan đến ca mắc mới tối ngày 25 tháng 4 vừa được chúng tôi cập nhật.
Bản tin Bộ Y tế về tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam ngày 25 tháng 4 năm.
2022. Tình hình dịch covid mười chín.
một thông tin các ca nhiễm covid mười chín
Tính từ 16 h ngày 24 tháng 4 đến 16 h ngày 25 tháng.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 7.417 ca nhiễm mới.
Trong đó, không ca nhập cảnh và 7.417 ca ghi nhận trong nước, giảm 1.395 ca so với ngày trước đó.
Tại 60 tỉnh thành phố, có 5.327 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
hà nội chín trăm bốn mươi một
phú đọ bốn trăm chín mươi ba
Thành phố Hồ Chí Minh ba mươi.
Bà Rịa Vũng Tàu ba mươi.
Thừa Thiên Huế.
ngày hai mươi năm tháng bốn năm hai nghìn hai mươi hai sở y tế bắc giang đăng ký bổ sung tám trăm năm mươi ba ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín sau khi rà soát bổ sung đầy bệnh
Năm 2022, Sở Y tế Bắc Giang đăng ký bổ sung 853 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19.
Sau khi rà soát, bổ sung đầy đủ thông tin, các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó. Bắc Giang giảm.

Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Hải Dương tăng 187, Gia Lai tăng 96, Hà Giang tăng 27.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 10.936 ca một ngày. 2.
Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10 571 772 ca nhiễm, đứng thứ 12 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 106.870 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10 560.
Trong đó có 9 089 943 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1 541 683, Thành phố Hồ Chí Minh 608.

nghệ an bốn trăm bảy mươi chín chín trăm tám mươi năm
bình dương ba trăm tám mươi bốn sáu trăm linh chín
384 609, Bắc Giang.
383 hai trăm ba mươi chín. Về tình hình điều trị.
Số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế, cdc.kcb.vn.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 6 685 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi chín chín mươi hai bảy trăm sáu mươi ca.
Số bệnh nhân đang thở oxy là sáu trăm sáu mươi.
Ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ.
523 ca.
Thở oxy dòng cao HFNC 65 ca.
Thở máy không xâm lấn 19 ca.
Thở máy xâm lấn 56 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
Từ 17 h 30 ngày 24 tháng 4 đến 17 h 30 ngày 25 tháng 4.
Ghi nhận 8 ca tử vong.
Tại Quảng Nam 4 ca.
Bình Thuận 1, Đắk Lắc 1, Kiên Giang 1, Tây Ninh 1.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 9 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay.
Là 43.021 ca.
Chiếm tỷ lệ 0,4 so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 227 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 trên 227 quốc gia.
vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49.
Xếp thứ ba ASEAN.
Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 trên 49 quốc gia.
Vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ tư ASEAN.
Tiếp tục đến với những thông tin tích cực.
Về tình hình phòng chống dịch bệnh tại tp hcm.
Sau khi trải qua khoảng thời gian khó khăn.
Khi mà có ngày số ca mắc COVID-19 ở thành phố này lên đến gần 18.000 ca.
Chính quyền thành phố đang ra sức hạn chế tình hình dịch lây lan.
và sớm đưa người dân trở về nhịp sống cũ.
Sau những dấu hiệu tích cực như là tiếp tục thu gọn bệnh viện giã chiến.
Số ca mắc mới giảm mạnh.
Liệu dịch COVID-19 ở thành phố Hồ Chí Minh đã xuống đáy?
Ở khu bệnh nặng của Bệnh viện Giã chiến đa tầng Tân Bình.
Không còn cảnh nhân viên y tế chạy tới chạy lui, hối hả cứu chữa bệnh nhân.
Không khí ở đây vắng vẻ, chỉ có vài nhân viên y tế.
Không còn tiếng tít tít liên hồi của hàng chục máy theo dõi sinh hiệu bệnh nhân nặng.
Theo bác sĩ Hồ Hữu Đức, Phó Giám đốc Bệnh viện Giã chiến đa tầng Tân Bình.
Bệnh viện này còn khoảng 10 bệnh nhân, chỉ còn một ca thở máy.
Nhưng trong tuần này có thể hết bệnh và cho xuất viện hết.
Thời kỳ cao điểm của bệnh viện có đến 800 đến 850 ca.
Tuy vậy, hiện nay nhân viên vẫn trực 24 trên 24.
Mỗi ca trực 5 người, gồm 2 bác sĩ và 3 điều dưỡng.
Ngoài ra còn có các nhân viên hậu cần khác.
Ngày 24 tháng 4, lãnh đạo Bệnh viện Giã chiến 3 tầng số 16 cũng cho biết.
Bệnh viện không còn bệnh nhân COVID-19 nào, dù trước đó 5 ngày, bệnh viện còn 5 bệnh nhân.
Bệnh viện giã chiến 3 tầng số 14 cũng chỉ còn vài bệnh nhân.
Trong khi đó, bác sĩ Phạm Thanh Việt, trưởng phòng kế hoạch tổng hợp bệnh viện.
Chợ Rẫy, tp hcm cho biết, hiện bệnh viện còn hơn 30 bệnh nhân covid mười chín.
Trong đó 2 phần 3 bệnh nhân nhập viện điều trị bệnh khác kèm dương tính với covid mười chín.
Bác sĩ Việt nói, bệnh nhân COVID-19 giảm xuống rất thấp, không còn nặng như thời cao điểm.
Thời đó, bệnh viện tiếp nhận hơn 400 ca mà đa số bệnh nhân nặng.
Tính đến ngày 24 tháng 4, thành phố Hồ Chí Minh có 17 ngày liên tiếp không có ca tử vong.
Chỉ còn 518 ca điều trị ở bệnh viện tầng 2, tầng 3, 20 ca thở máy xâm lấn.
Và 5.646.
Ca đang cách ly tại nhà, 2 ca đang cách ly tập trung.
Theo tiến sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm.
Tình hình dịch COVID-19 tại tp hcm đã giảm sâu về số ca mắc mới và ca nặng.
Thành phố sẽ tiếp tục thu gọn lại bệnh viện giã chiến.
Nhưng sẽ căn cứ vào tình hình sau lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Hy vọng sau lễ, dịch không bùng lên vì hiện nay đã tiêm vaccine đầy đủ.
Theo ông Châu, công tác phòng chống dịch bệnh hiện nay thay đổi quan điểm.
Theo nghị quyết 38 của Chính phủ.
Về chương trình phòng chống dịch covid mười chín.
Theo đó, bảo đảm thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Phòng chống dịch theo phương thức quản lý rủi ro.
Chuyển từ mục tiêu kiểm soát số ca mắc sang kiểm soát số ca nhập viện.
Có nguy cơ cao, rất cao và tử vong.
Căn cứ tình hình dịch bệnh để chuyển biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Từ bệnh truyền nhiễm nhóm A sang bệnh truyền nhiễm nhóm B, bệnh lý chuyên khoa.
Sẵn sàng kịch bản cho mọi tình huống, kể cả khi dịch bùng phát mạnh trên diện rộng.
Vượt quá năng lực của hệ thống y tế và tình huống có biến chủng mới nguy hiểm hơn.
Theo bác sĩ Phạm Thanh Việt, dịch COVID-19 đã giảm rất nhiều.
Công tác khám chữa bệnh tại Bệnh viện Chợ Rẫy hiện nay đã trở lại bình thường.
Với gần 5 ca một ngày.
Tuy vậy, bệnh viện vẫn đảm bảo phòng chống dịch.
Trong khi đó, lãnh đạo một số bệnh viện khác tại tp hcm cho biết.
Công tác khám chữa bệnh hiện chưa phục hồi như trước dịch. Tuy nhiên, khi dịch bệnh đã được kiểm soát thì.
Bệnh nhân có thể sẽ đi khám nhiều hơn. Với những tín hiệu tích cực như trên, chúng ta hoàn toàn có quyền hy vọng.
Một ngày không xa, thành phố Hồ Chí Minh sẽ quay lại được nhịp sống của thành phố hiện đại nhất Việt Nam.
Thông tin trưởng công an huyện Bình Gia, Lạng Sơn, Thượng tá Hoàng Việt Châu tử vong tại nhà riêng.
đã khiến nhiều người dân không khỏi bàng hoàng.
Sau thời gian tìm hiểu vụ việc, cơ quan chức năng đang đặt ra nghi vấn.
Liệu sự ra đi của Thượng tá Châu có phải là do căn bệnh trầm cảm giai đoạn hậu Covid tác động?
Một lãnh đạo công an tỉnh Lạng Sơn xác nhận, người thân phát hiện Thượng tá Hoàng Việt Châu.
Tuổi, trưởng công an huyện Bình Gia tử vong trên tầng 3 tại nhà riêng.
Ở khu tái định cư Phai Luông 5 ở phường Chi Lăng, thành phố Lạng Sơn.
Theo vị này, Thượng tá Châu nghi tự tử do bị trầm cảm hậu Covid-19.
Cũng trong ngày 25 tháng 4, thông tin về nguyên nhân tử vong của Thượng tá Hoàng Việt Châu.
Trưởng công an huyện Bình Gia là do trầm cảm nặng sau khi nhiễm covid mười chín.
Cũng đã được công an tỉnh Lạng Sơn xác nhận.
Lãnh đạo công an tỉnh Lạng Sơn chia sẻ, trong công việc, Thượng tá Châu là người khá điềm đạm.
Hiền lành, luôn hoàn thành tốt công việc, được cán bộ người thân và anh em trong ngành tin yêu.
Sau khi mắc covid mười chín, ông Châu bị mất ngủ triền miên, có dấu hiệu bị trầm cảm.
Nên dẫn tới việc trên chứ không có tác động hay nguyên nhân nào khác.
Vị này cũng cho biết lễ tang Thượng tá Châu được Công an tỉnh Lạng Sơn tổ chức theo quy định của ngành.
Được biết, trước khi làm trưởng công an huyện Bình Gia.
Ông Châu từng làm trưởng phòng quản lý hành chính về trật tự xã hội Công an tỉnh Lạng Sơn.
Tâm lý căng thẳng kéo dài khi mắc bệnh COVID-19 cùng với sự tấn công của virus gây tổn thương hệ thần kinh.
Khiến nhiều người mang tâm lý không ổn định giai đoạn hậu Covid.
Áp lực công việc, mất ngủ kéo dài hay trạng thái chưa thích ứng với đại dịch dễ khiến người bệnh mắc bệnh trầm cảm.
Ai cũng có thể trở thành nạn nhân của căn bệnh này, vì thế đừng quên chú ý chăm sóc sức khỏe thể chất lẫn tinh thần.
Theo nghiên cứu, 100% người tiêm Evusheld không bị COVID-19 nặng hay tử vong sau 6 tháng theo dõi trong nghiên cứu Profenfa 3.
Vừa được tạp chí Y khoa New England công bố. Thông tin này được nhiều người tiêm Evusheld thêm vui mừng.
Proven Pha 3 là thử nghiệm ngẫu nhiên, mù đôi, có đối chứng với giả dược, mang lại hiệu quả và chuẩn xác cao.
Tạp chí Y khoa New England thông tin kết quả thử nghiệm Proven Pha 3 với hơn 5.000 người tham gia.
Kháng thể đơn dòng Evusheld giúp giảm tới 83% nguy cơ mắc COVID-19 có triệu chứng.
Đặc biệt, không có trường hợp nào nhiễm nặng hoặc tử vong trong nhóm những người đã tiêm Evusheld sau 6 tháng.
Điều này mục đích để khẳng định kháng thể đơn dòng Evusheld vẫn giữ nguyên hiệu quả sau 6 tháng tiêm ngừa.
Hơn 75% người tham gia trong nghiên cứu này mắc cùng lúc nhiều bệnh nền.
Và khi Evusheld được khẳng định về hiệu quả, thì đây là tin vui cho nhóm đối tượng này.
Bởi nhóm người mắc nhiều bệnh nền có nguy cơ trở nặng hoặc tử vong nếu không may nhiễm covid mười chín.
Theo thống kê của Bộ Y tế Việt Nam, trên 84% ca COVID-19 tử vong từ 50 tuổi trở lên.
Cụ thể, 47,67% người trên 65 tuổi có bệnh nền, 36,58% người từ 50 đến 56 tuổi, 15,34% người từ 18 đến 49.
Tuổi, nhóm dưới 18 tuổi là.
0,42%. Giáo sư nhi khoa và y khoa Maren Levin, trường y khoa tại Đại học Colorado, Mỹ.
đồng thời là nghiên cứu viên chính của thử nghiệm Proven.
Ba cho biết, hiện vẫn còn nhiều người thuộc nhóm nguy cơ cao trước covid mười chín.
Bao gồm những người bị suy giảm miễn dịch và người không thể tiêm vaccine.
Thử nghiệm này giúp chúng ta tự tin rằng một liều tiêm bắp của Evusheld có thể giúp bảo vệ lâu dài những nhóm dân số dễ bị tổn thương này.
Ngoài ra, Evusheld cũng cho thấy khả năng trung hòa biến thể Omicron BA2 hiện đang lưu hành rộng rãi.
Hiện thế giới có khoảng 2% dân số được đánh giá là thuộc nhóm nguy cơ cao.
Không có khả năng đáp ứng miễn dịch đầy đủ với vaccine phòng covid mười chín.
Họ có thể được hưởng lợi từ khả năng dự phòng trước phơi nhiễm của Evusheld.
Nhóm dân số này bao gồm những người bị suy giảm hệ miễn dịch như bệnh nhân ung thư.
Bệnh nhân cấy ghép tạng hoặc bất kỳ ai đang sử dụng thuốc gây ức chế miễn dịch.
Trước đó, Cơ quan Quản lý Dược phẩm châu Âu EMA cũng đã phê duyệt cho phép 27 nước thành viên.
thuộc Ủy ban châu Âu mở rộng đối tượng được tiêm kháng thể đơn dòng Evusheld.
Theo đó, điều kiện được tiêm chỉ cần từ 12 tuổi và cân nặng từ 40 kg trở lên.
Không giới hạn về tình hình bệnh lý hay không.
Đặc biệt có ý nghĩa đối với nhóm có nguy cơ cao lây nhiễm, chuyển nặng và tử vong.
Giảm thiểu gánh nặng di chứng hậu COVID-19 cho cộng đồng và ngành y tế.
Với tin vui này, những người tiêm Evusheld có thể an tâm về hiệu quả mà loại thuốc này mang lại.
Giấy vệ sinh cháy hàng tại Mỹ trong thời gian nước này nằm ở đỉnh dịch COVID-19.
Khi chúng ta vừa buồn cười nhưng cũng không thể không đồng tình.
Quả thực có những đồ dùng hàng ngày mà chúng ta không để ý lại trở nên cực kỳ hot trong mùa dịch.
Mì ăn liền Hàn Quốc cũng là một trong số đó.
Hãng Yonhap ngày 25 tháng 4 đưa tin, xuất khẩu mì ăn liền của Hàn Quốc tăng đến 20% trong tháng 3.
Nhờ đại dịch COVID-19, cũng như sự phổ biến của văn hóa K-pop, tức nhạc pop Hàn Quốc.
Nền kinh tế lớn thứ tư châu Á, đạt doanh thu 71,58 triệu đô la từ xuất khẩu mì ăn liền Ramyeon trong tháng trước.
Tăng đáng kể so với mức 59,62 triệu đô la so với cùng kỳ năm ngoái.
Theo số liệu vừa công bố của cơ quan hải quan Hàn Quốc.
xuất khẩu mỹ ăn liền của hàn quốc tăng ba mươi năm
35,8% so với tháng 2 và là lần đầu tiên xuất khẩu sản phẩm này vượt mức 70 triệu đô la một tháng.
Mức tăng xuất khẩu mì ăn liền Hàn Quốc được cho là nhờ sự phổ biến toàn cầu của phim ảnh và âm nhạc của nước này.
Những người hâm mộ K-pop tỏ ra rất thích sản phẩm Chapaguri, món mì gây dấu ấn trong bộ phim Ký sinh trùng.
Parasite đoạt giải Oscar và món mì tương đen Chapagetti với mì cay dạng udon Neoguri.
Mì ăn liền Hàn Quốc còn là thực phẩm khẩn cấp trong đại dịch COVID-19, khi quy định khiến nhiều người phải ở nhà, theo giới nghiên cứu thị trường.
Trong tháng 3, Trung Quốc là thị trường nước ngoài lớn nhất của mì ăn liền Hàn Quốc, với doanh thu xuất khẩu đạt 19,08 triệu đô la.
Xếp thứ hai là Mỹ với 9,75 triệu đô la, tiếp theo là Nhật Bản 5,71 triệu đô la, Thái Lan 2,9 triệu đô và Canada 2,89 triệu đô.
Ngược lại, xuất khẩu mì ăn liền Hàn Quốc sang Nga giảm 58% so với năm ngoái.
Xuống còn 540.000 đô la trong tháng trước sau khi Nga tiến hành chiến dịch quân sự tại Ukraine.
Xuất khẩu của Hàn Quốc sang Ukraine giảm về không so với mức 36.000 đô la trong tháng.
Giới phân tích cho biết, số mì ăn liền Hàn Quốc bán tại các nước trong tháng 3 cao hơn nhiều so với con số trên.
Do nhiều công ty Hàn Quốc có nhà máy ở nước ngoài và bán ngay tại các nước đó.
Theo số liệu gần đây nhất được Hiệp hội Mì ăn liền thế giới WINA đưa ra vào tháng 5 năm 2021.
Trung Quốc là thị trường tiêu thụ mì ăn liền lớn nhất thế giới với 46,35 tỷ gói trong năm 2020.
Tiếp theo là Indonesia 12,46 tỷ gói, Việt Nam 7,03 tỷ gói, Ấn Độ 6,73 tỷ gói, Nhật Bản 5,97 tỷ và Mỹ 5,05 tỷ gói.
Tuy đây là dấu hiệu tốt cho công nghiệp sản xuất mì ăn liền Hàn Quốc, nhưng cũng là đáng báo động để mỗi người chú ý hơn.
Về nhịp sinh hoạt và bữa ăn hàng ngày, bởi mì ăn liền tiện lợi nhưng không hoàn toàn đảm bảo sức khỏe cho cơ thể.
Tiếp tục đến với những thông tin về tình hình dịch COVID-19 trên thế giới.
Thủ đô Bắc Kinh của Trung Quốc.
Đang đối mặt với nguy cơ dịch COVID-19 lan rộng sau khi liên tiếp phát hiện nhiều ca mắc mới lây lan trong cộng đồng trong vài ngày qua.
Quận Triều Dương ở Bắc Kinh, nơi có 3,5 triệu cư dân, sẽ triển khai 3 đợt xét nghiệm hàng loạt từ 25 tháng 4.
Sau khi quận này ghi nhận số ca mắc mới COVID-19 nhiều nhất trong đợt bùng phát dịch gần đây.
Trước tình trạng này, nhà chức trách y tế Bắc Kinh đã nhanh chóng tăng cường các biện pháp phòng chống dịch.
Quận Triều Dương ở thủ đô Bắc Kinh, nơi có khoảng 3,5 triệu cư dân, sẽ triển khai 3 đợt xét nghiệm axit nucleic hàng loạt.
Bắt đầu từ ngày 25 tháng 4, sau khi quận này ghi nhận số ca mắc mới COVID-19 nhiều nhất trong đợt bùng phát dịch gần đây nhất ở thủ đô của Trung Quốc.
Cơ quan phòng chống và kiểm soát dịch bệnh quận Triều Dương ngày 24 tháng 4 cho biết sẽ tiến hành xét nghiệm đối với những người đang sinh sống và làm việc ở quận này vào các ngày 25, 27 và 29 tháng 4.
Cơ quan phòng chống dịch của quận Triều Dương cho biết, việc xét nghiệm mở rộng nhằm ngăn chặn và cắt đứt tình trạng gia tăng số ca mắc mới COVID-19.
Qua đó bảo vệ sức khỏe và cuộc sống của người dân.
Theo các chuyên gia y tế, Bắc Kinh đã thực hiện các biện pháp hiệu quả và mạnh mẽ để ngăn chặn tình hình trở nên tồi tệ hơn.
Và kết quả xét nghiệm acid nucleic hàng loạt sẽ là chỉ số để thành phố thủ đô quyết định có thực hiện thêm các biện pháp chống dịch như phong tỏa một số khu vực hay không.
Trong bối cảnh số ca mắc gia tăng, một số khu vực ở Triều Dương có các ca mắc COVID-19 đã xảy ra tình trạng người dân mua sắm hoảng loạn.
Và một số khu chợ bị thiếu rau tươi tạm thời vào chiều 24 tháng 4.
Để xoa dịu tình hình, các công ty thương mại điện tử thực phẩm tươi sống ở Bắc Kinh đã ngay lập tức kích hoạt cơ chế ứng phó khẩn cấp.
Để phân bổ và tăng nguồn cung hàng hóa, bao gồm thịt, da cầm, trứng, sữa, trái cây tươi và rau quả.
Tuy nhiên, nhiều nền tảng thương mại điện tử về thực phẩm đã báo cáo tình trạng thiếu khả năng phân phối khi người dân cố gắng mua thực phẩm trực tuyến vào cuối ngày 24 tháng 4.
Trong cuộc họp báo vào hôm 24 tháng 4, Cục Thương mại thành phố Bắc Kinh đã nhấn mạnh đủ nguồn cung cấp nhu yếu phẩm hàng ngày ở thành phố.
Và các tuyến giao thông đến nguồn cung cấp hàng hóa đang hoạt động bình thường.
Cơ quan này kêu gọi các nền tảng thương mại điện tử chính tăng lượng hàng dự trữ và bổ sung nhân lực để đáp ứng nhu cầu gia tăng của người tiêu dùng.
Kể từ ngày 22 tháng 4, tổng số ca mắc COVID-19 ở Bắc Kinh đã lên tới 42 ca, liên quan đến 6 quận của thành phố.
Trong số các ca mắc có giáo viên, sinh viên, công nhân trang trí nội thất, một người giao hàng và một đầu bếp làm việc tại một nhà hàng, thực khách và những người lớn tuổi trong một nhóm du lịch.
Trong cuộc họp báo vào hôm 24 tháng 4, giới chức chính quyền thành phố Bắc Kinh cho biết.
Virus SARS-CoV-2 đã âm thầm lây lan trong thành phố trong một tuần và nhiều ca nhiễm mới đã được phát hiện.
Trong khi đó, Phó Giám đốc Trung tâm Phòng chống và Kiểm soát Dịch bệnh thành phố Bắc Kinh, Bàng Tinh Hỏa.
Cảnh báo nguy cơ gia tăng số ca mắc ở thủ đô Trung Quốc do các ca nhập cảnh, các đợt bùng phát dịch bên ngoài Bắc Kinh.
Cũng như dòng người gia tăng trong kỳ nghỉ lễ mùng 1 tháng 5 sắp tới.
Bà Bàng Tinh Hòa cho biết, các mẫu giải trình tự gen của 4 ca mắc COVID-19 ở Bắc Kinh cho thấy.
Các trường hợp này nhiễm biến thể Omicron và liên quan đến các đợt bùng phát dịch theo cụm bên ngoài Bắc Kinh.
Gần 1 phần tư số người bị nhiễm từ 60 tuổi trở lên và 50% trong số này chưa được tiêm phòng.
Sau đợt bùng phát dịch ở Thượng Hải, dẫn đến việc người dân thành phố này bị thiếu lương thực.
Người dân Bắc Kinh đang lo lắng liệu tình trạng trên có xảy đến với mình.
Đây là bài toán khó đặt ra cho chính quyền thành phố này nói riêng và chiến dịch Zero Covid nói chung.
Trong khi Việt Nam đang dần kiểm soát được tình hình dịch bệnh, số ca nhiễm giảm và số vaccine không ngừng được tăng lên.
Thì Thượng Hải đang ở mức báo động bởi mức độ lây lan vô cùng phức tạp của virus SARS-CoV-2.
Thượng Hải đang phải đối phó với đợt bùng phát dịch COVID-19 lớn nhất từ trước đến nay.
Reuters dẫn số liệu từ cơ quan y tế thành phố Thượng Hải, Trung Quốc cho biết.
Trong ngày 24 tháng 4, thành phố này ghi nhận thêm 51 ca tử vong do COVID-19, đều là người cao tuổi và có bệnh nền.
Đây là ngày thứ hai liên tiếp số ca tử vong do COVID-19 trong ngày ở Thượng Hải.
Lập kỷ lục kể từ khi thành phố áp dụng biện pháp phong tỏa vào hồi tháng 3.
Một ngày trước đó, Thượng Hải ghi nhận 39 ca tử vong.
Thượng Hải công bố ca tử vong đầu tiên trong đợt bùng phát lần này vào ngày 18 tháng 4 và đến nay đã ghi nhận tổng cộng 130.
Trong ngày 24 tháng 4, Thượng Hải cũng ghi nhận gần 17.000 ca COVID-19 không có triệu chứng.
Giảm so với gần 20.000 ca một ngày trước đó.
Số ca nhiễm bệnh có triệu chứng là 2.472 ca, tăng gần gấp đôi so với một ngày trước.
Phó Thủ tướng Trung Quốc Tôn Xuân Lan cho biết.
Thượng Hải cần có những biện pháp quyết đoán để đạt mục tiêu không COVID-19.
Bởi vì một cuộc chiến chống dịch kéo dài quá lâu sẽ làm cạn kiệt các nguồn lực xã hội.
Để ngăn đà lây lan của dịch, chính quyền Thượng Hải đã ban bố lệnh phong tỏa từ ngày 1 tháng 4.
Và hiện chưa có kế hoạch dỡ phong tỏa.
Trong ngày 24 tháng 4, Trung Quốc ghi nhận tổng cộng hơn 20.000 ca mắc mới, tăng 4% so với ngày hôm trước.
Trong đó Thượng Hải chiếm hầu hết số ca.
Trong khi thủ phủ tài chính Thượng Hải là điểm nóng bùng phát dịch hiện nay ở Trung Quốc.
Thì thủ đô Bắc Kinh cũng bắt đầu ghi nhận số ca mắc mới gia tăng.
Giới chức Bắc Kinh cho rằng dịch đang âm thầm lây lan khoảng một tuần nay trong các trường học, các nhóm du lịch.
Tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp khiến tâm lý người dân không khỏi hoang mang.
Mong rằng chính quyền địa phương sẽ sớm khắc phục được những khó khăn của dịch bệnh.
Người dân sớm ổn định cuộc sống mới.
Thưa quý vị và các bạn, có thể thấy đại dịch COVID-19 vẫn còn diễn biến khá phức tạp.
Hãy luôn tuân thủ những biện pháp bảo vệ sức khỏe bản thân ở nơi công cộng.
Như là giữ khoảng cách, xịt khuẩn và đeo khẩu trang.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin Covid của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.